Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong ngày đầu năm mới 2017, toàn quốc đã xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông, làm chết 33 người và có 22 trường hợp bị thương.
Trong khi đó, trong báo cáo về tình hình an toàn giao thông ngày đầu dịp nghỉ Tết Dương lịch 31 tháng 12 năm 2016, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết toàn quốc xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm chết 23 người, bị thương 9 người.
Như vậy, tổng số người chết vì tai nạn giao thông qua 2 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2017, 31 tháng 12 năm 2016 và mùng 1 tháng 1 năm 2017 là 56 người.
Ngoài ra có 31 người khác bị thương.
Riêng trong ngày 1 tháng 1, cảnh sát giao thông các địa phương đã kiểm tra, xử lý hơn 2.400 trường hợp vi phạm, nộp kho bạc nhà nước hơn 2,3 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông đường thủy kiểm tra, xử lý 135 trường hợp, xử phạt hơn 100 triệu đồng.